Hàng năm, cứ mỗi khi tháng tư về, những người lính năm xưa lại cùng nhau hội ngộ, cùng ôn lại những kỷ niệm về một thời hào hùng và oanh liệt.
Và trong trái tim và ký ức của những người lính xe tăng 846, thời khắc mà họ tiến vào Dinh Độc Lập mãi mãi là một ký ức không thể nào quên.
Mỗi khi nhắc tới ngày chiến thắng của lịch sử, ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Sau chiến tranh, các cựu chiến sĩ xe tăng 846 đều lần lượt trở về với đời thường.
Hôm nay là một ngày đặc biệt bởi họ lại có dịp hội ngộ để cùng nhau ôn lại những kỷ niệm và tận mắt chứng kiến cuộc sống đời thường của đồng chí, đồng đội mình.
Trong cuộc tổng tiến công giải phóng miền Nam, trong đội hình mũi nhọn tiến vào Dinh Độc Lập.
Xe tăng 846 có 4 chiến sĩ là chỉ huy xe Nguyễn Quang Hòa, pháo thủ số 1 Trần Quý.
Pháo thủ số 2 Nguyễn Bá Tứ, lái xe Trần Bình Yên.
Hơn 40 năm đã trôi qua, nhưng trong ký ức của những người lính này, thời khắc tiến vào giải phóng Sài Gòn vẫn còn vẹn nguyên.
Tất cả bộ binh xe tăng là cứ nối đuôi nhau vào, đông, quây quần.
Đấy, ông Dương Minh thì ông Bùi Văn Tùng là vào bảo các cậu đi bắt Dương Văn Minh.
Thấy anh em bộ binh, lính xe tăng mình là đội ngũ công tác mà nhận cho chiến sĩ của mình.
Bảo đi bắt Văn Minh thì ông Dương Văn Minh ông có sờ hai bên ngực áo này, thần người ra, ông thần người ông thờ.
Thì đoán là anh em nhận định là có khả năng có ảnh.
Thế là ông bảo đúng rồi đấy, thế là bố trí các cậu bố trí là đưa ra đài phát thanh.
Chúng tôi cũng chưa liên lạc được với nhau.
Mãi đến tận năm kỷ niệm 40 năm ngày giải phóng miền Nam thì lúc đó mới anh em chúng tôi mới có cơ hội để gặp nhau.
Và cũng là biết được là mình là.
Thành viên của cái xe tăng 846 mà do nhà báo Trần Mai Hưởng đã chụp lúc xe của chúng tôi tiến vào Dinh Độc Lập.
Đấy là một cái kỷ niệm rất là lớn.
Trong cuộc gặp gỡ ấm tình này còn có những nhà báo, những người đã chứng kiến và ghi lại những thời khắc lịch sử của dân tộc.
Bức ảnh này đã trở thành biểu tượng cho ngày chiến thắng 30 tháng 4 năm 1975.
Nhà báo Trần Mai Hưởng, nguyên là phóng viên của Thông tấn xã Việt Nam.
đã may mắn ghi lại những thời khắc lịch sử của dân tộc
Lại khoảnh khắc này khi ông cùng với các cánh quân tiến vào Sài Gòn.
Ngày ấy, ông mới chỉ 23 tuổi.
Thế khi vào đến dinh thì vừa mới vào đến cổng dinh xong tôi quay lại.
Thì thấy chiếc xe tăng 846 đang tiến vào.
Và tôi quay lại chụp ngay một kiểu.
Và tôi nghĩ đây là bức ảnh đẹp.
Bởi vì là xe tăng thì vừa qua cổng dinh, buổi trưa đang nắng như vậy và lá cờ trên tháp pháo đang bay.
Và trên xe thì có cả lính xe tăng.
Và hai chiến sĩ trung đoàn.
Bộ binh là của sư đoàn 309.
Tức là một cái đội hình phối hợp rất là đẹp.
Mà vào một thời điểm lịch sử, vào một cái địa điểm lịch sử như vậy thì tôi nghĩ là nó là một cái biểu tượng rất là đẹp cho chiến thắng.
Dẫu còn đó những bộn bề khó khăn, nhưng những người lính này vẫn luôn lạc quan yêu đời.
Cùng nhau đóng góp sức lực xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.
Từ bàn tay và khối óc của mình, họ lại phát huy truyền thống bộ đội Cụ Hồ, xây dựng, phát triển kinh tế.
Sau nhiều năm cần cù lao động.
Chiến binh Trần Bình Yên giờ là ông chủ với cơ ngơi gần 1.000 gốc na và một số loại rau quả khác.
Mỗi năm, từ mô hình kinh tế này cũng đem lại cho ông và gia đình hơn 100 triệu đồng.
Những cựu chiến binh hôm nay đang viết tiếp ý chí, phẩm chất bộ đội Cụ Hồ.
Để mỗi khi tháng tư về, những cuộc hội ngộ lại thêm đầm ấm.